Trận đấu cuối cùng của đội tuyển bóng đá Việt Nam tại vòng bảng Asian Cup 2019 đã diễn ra vào đêm qua lúc 23.
Với quyết tâm lấy 3 điểm để mở rộng cánh cửa vào vòng 1/8, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã đạt được mục tiêu của mình nhờ chiến thắng với tỷ số 2-0 trước đội tuyển Yemen.
Ngay từ đầu trận, Yemen chủ động chơi thấp khiến Việt Nam khó triển khai bóng vào khu vực cấm địa của đối phương.
Phải đến phút thứ 39, thế bế tắc mới được khai thông nhờ bàn thắng từ một pha đá phạt trực tiếp của Quang Hải.
Sau khi có bàn thắng, thế trận trên sân đã thay đổi. Yemen không còn tập trung số đông để phòng ngự mà đẩy cao đội hình nhằm tìm kiếm bàn gỡ.
Cả hai đội liên tiếp có những tình huống uy hiếp khung thành đối phương.
Phút thứ 64, trong một tình huống Văn Đức đột phá khiến trung vệ đối phương buộc phải phạm lỗi trong vòng cấm, Việt Nam được hưởng một quả phạt đền.
Đội trưởng Quế Ngọc Hải là người nâng tỷ số lên 2-0 cho Việt Nam.
Những phút cuối của trận đấu, Yemen liên tiếp có các quả phạt góc nhưng không ghi được bàn thắng.
Kết thúc 90 phút, Việt Nam giành chiến thắng chung cuộc 2-0 và tiếp tục hy vọng vào các kết quả có lợi ở lượt trận cuối bảng E và F để giành vé đi tiếp vòng 1/8.